Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide và phu nhân sẽ thăm chính thức Việt Nam từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 10.
Theo lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Đây là chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của Thủ tướng Suga Yoshihide.
Dự kiến trong thời gian thăm Việt Nam, thì Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide sẽ có cuộc hội đàm với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chào xã giao lãnh đạo cấp cao Việt Nam và có một số hoạt động khác.
Thông tin về chuyến thăm sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị trong các bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.